Tình trạng thời tiết nắng nóng kéo dài có nguy cơ dẫn đến đột quỵ cũng cần được cảnh báo.
Hậu quả vô cùng nghiêm trọng nếu không được cấp cứu kịp thời.
Nhằm đưa ra những phương pháp điều trị mới phòng ngừa đột quỵ cho người bệnh.
Mới đây, Hội thảo khoa học xu hướng Đông Tây Y kết hợp trong điều trị tăng huyết áp.
Và phòng ngừa đột quỵ đã được tổ chức tại Hà Nội.
Theo thống kê, gần 60% người tăng huyết áp ở Việt Nam chưa được phát hiện.
Và hơn 80% chưa được điều trị.
Mỗi năm Việt Nam ghi nhận thêm khoảng 200.000 ca đột quỵ mới.
80% trong đó là người bị tăng huyết áp.
Phòng bệnh hơn chữa bệnh, biện pháp hữu hiệu nhất để người bệnh tăng huyết áp phòng ngừa nguy cơ đột quỵ.
Là chủ động kiểm soát huyết áp ở mức an toàn dưới 140 trên 90 mm thủy ngân.
Ngoài chế độ sinh hoạt, làm việc, tập luyện nên dùng thuốc huyết áp kết hợp.